Vì cần tiền chứng minh tài chính đi xuất khẩu lao động, đối tượng đã lên kế hoạch làm liều.
Hắn đã lên kế hoạch mua súng nhựa và roi điện đến ngân hàng Việt Tin Banh để cướp tài sản.
Ngày 20 tháng 4 năm 2023, một vụ cướp ngân hàng xảy ra tại phòng giao dịch Việt Tin Banh.
Tại số 1 Đống Đa, phường Thạnh Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi vụ cướp xảy ra, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng, công an quận Hải Châu.
Và công an phường Thạch Thang đã có mặt tại hiện trường, thu thập thông tin liên quan đến vụ cướp.
Ngay khi tiếp cận hiện trường, lực lượng truy xét đã trích xuất các camera xung quanh khu vực.
Xác định đối tượng điều khiển chiếc xe máy mang hiệu Yamaha Grande màu xám.
Sau khi bước vào ngân hàng, đối tượng dùng súng nhựa và liên tục bấm roi điện để phát ra âm thanh.
Và tia lửa nhằm mục đích thị uy, đe dọa người trong phòng giao dịch ngân hàng.
Các nữ nhân viên hoảng sợ ngồi nấp xuống bàn. Đối tượng buộc bảo vệ phải úp mặt vào tường.
Đối tượng lấy một cọc tiền tại ô giao dịch rồi buộc ngân hàng đưa thêm một số cọc tiền khác.
Cho vào túi ni lông màu đỏ, sau đó đối tượng chui ra ngoài qua cửa cuốn chưa đóng hết.
Đây là một vụ cướp ngân hàng đầu tiên xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Nhận thấy mức độ manh động, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự cùng công an quận Hải Châu và cảnh sát giao thông công an thành phố.
Cùng các đơn vị phối hợp vừa truy vết, vừa chốt chặn tại các tuyến giao thông để truy bắt đối tượng.
Không để đối tượng chạy thoát và tẩu tán tăng vật.
Các đơn vị nghiệp vụ khác cũng nhanh chóng phối hợp điều tra, thu thập chứng cứ.
Từ hình dáng trang phục và đặc điểm xe của đối tượng thu được.
Cơ quan điều tra tiếp tục truy xuất hàng trăm camera an ninh giám sát trên các tuyến đường phố.
Để lần theo dấu vết tẩu thoát của kẻ cướp.
Hình ảnh cho thấy đối tượng phóng xe qua đường Châu Văn Liêm, ra đường 3 tháng 2 rồi qua cầu Thuận Phước.
Sang quận Sơn Trà. Đối tượng cướp ngân hàng thường đi bằng xe không có biển số hoặc che biển số.
Trường hợp để biển số xe ngang nhiên đi vào khu vực có nhiều cam.
Chứng tỏ đối tượng này có ý đồ, nhiều khả năng là nhằm đánh lạc hướng, kéo dài thời gian gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Đến tối ngày 21 tháng 4, công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được chiếc xe máy Yamaha Grande gắn biển số thật.
Đang nằm trong một ngôi nhà trên đường Đồng Kè 6, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Cô gái chủ xe cho biết, trước đó là người yêu của Lê Phú Cao đã mượn xe, chiếc xe vẫn ở trong kho hàng chờ ngày bán.
Từ mấy tháng nay, điều đó cho thấy có thể đối tượng đã dùng biển số giả chung với biển số của chiếc xe này.
Tiếp tục truy xét camera giám sát của nhà dân trên các ngã đường đối tượng có thể đi qua và cho thấy.
Từ khi đối tượng đi từ cầu Thuận Phước sang quận Sơn Trà thì mất dấu.
Sau khi nhận được tin báo về những tang vật nghi là của tên cướp đã bỏ lại trên bãi cỏ ven đường.
Các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự ghi nhận có một chiếc áo chống nắng.
Dài của nữ vứt trong bụi cỏ.
Bên cạnh đó là chiếc mũ bảo hiểm.
Hai vật này có hình dáng màu sắc, hoa văn họa tiết.
Giống với chiếc áo và mũ đối tượng cướp ngân hàng đã sử dụng.
Không để bỏ sót các tang vật, chó nghiệp vụ cũng được huy động để truy tìm.
Tìm kỹ trong đám cỏ phát hiện thêm một tờ giấy in biển số xe.
Vẫn còn vướng băng keo đã xé và vỏ nát.
Điều này khẳng định thêm một lần nữa.
Đối tượng đã dùng biển số xe giả để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Cơ quan điều tra cũng thu được một vật giống khẩu súng và roi điện trong bụi cỏ.
Gần vị trí phát hiện áo và mũ bảo hiểm.
Sau khi phát hiện, đối tượng đã thay hình đổi dạng và lên taxi.
Chứng tỏ đối tượng đã gửi xe tại Vincom.
Tuy nhiên, check cam thì không phát hiện được đối tượng gửi xe ở khu vực nào.
Và biển số xe thật của chiếc xe kia là bao nhiêu.
Trong khi xe giống với xe của đối tượng.
Có tới hàng trăm chiếc cũng đang gửi tại trung tâm thương mại này.
Để làm rõ tung tích đối tượng một cách nhanh nhất.
Cơ quan điều tra quyết tâm truy bằng được biển số xe của đối tượng.
Qua hệ thống camera giám sát trên toàn thành phố.
Từ cam giám sát tại trung tâm chỉ huy.
Cơ quan điều tra đã thu được hình ảnh biển số thu được.
Rất mờ ảo không rõ số.
Nhưng qua phân tích của nghiệp vụ.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Biển số xe đã được làm rõ là 37 D 1.
Chủ phương tiện này là một người phụ nữ sống tại Đà Nẵng.
Manh mối mới chỉ dừng lại ở tên Cao.
Người Huế, không rõ lai lịch tung tích.
Ngay sau khi xác định được biển số xe.
Một tổ công tác đến trung tâm thương mại để truy tìm chiếc xe.
Mà đối tượng đã gửi lại đây.
Và quả nhiên đã tìm thấy chiếc xe mang biển số 37D.
Có hình dáng giống với xe của đối tượng cướp ngân hàng đã đi.
Nhận định rất có thể sau khi đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Đối tượng sẽ trở lại để lấy xe đã gửi.
Cơ quan điều tra điều chỉnh hệ thống camera.
Hướng vào vị trí chiếc xe tiếp tục theo dõi.
Sau 2 ngày, cơ quan điều tra phát hiện một đối tượng có ngoại hình khác.
Hoàn toàn so với đối tượng ban đầu đến gửi xe.
Tóc húi cua, quần áo cũng khác, chỉ có dáng người là giống.
Từ những thông tin thu thập được, cơ quan điều tra xác định được đầy đủ danh tính của đối tượng là Lê Phú Cao.
Sinh năm 1991, trú tại xã Lộc Trị, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan công an đã phải dùng đến chó nghiệp vụ để xác minh.
Một chú chó so sánh nguồn hơi của chiếc áo của Lê Phú Cao.
Do một nhân chứng cung cấp với nguồn hơi cơ quan điều tra thu thập được từ mũ bảo hiểm và áo của đối tượng đã bị bỏ lại ven đường.
Kết quả cho thấy nguồn hơi thu được từ chiếc áo của Lê Phú Cao hoàn toàn trùng khớp với nguồn hơi thu được từ áo và mũ bảo hiểm đối tượng đã bỏ lại.
Điều này đã thêm một lần nữa khẳng định Lê Phú Cao chính là đối tượng cướp ngân hàng.
Cơ quan điều tra lên kế hoạch vây bắt khẩn cấp đối với Lê Phú Cao tại khu vực gần nhà trọ của đối tượng.
Khi bị bắt, Cao ngoan cố không khai về số tiền cướp được ngân hàng.
Trong đêm 21 và rạng sáng 22 tháng 4.
Cơ quan điều tra đã đấu tranh với nghi phạm, xác định được một số manh mối về nơi cất giấu và tiến hành truy tìm thu hồi.
Nhưng với những bằng chứng không thể chối cãi, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng xác định, theo hệ thống của ngân hàng cung cấp cho lực lượng công an.
Số tiền cướp được tại phòng giao dịch là hơn 600 triệu đồng.
Sau khi mua được một khẩu súng nhựa và chiếc áo chống nắng dài của nữ.
Đối tượng vào một cây ATM nhặt bất kỳ hai tờ biên lai rút tiền bỏ vào túi với mục đích.
Chiếc túi đó Cao sẽ bỏ lại hiện trường để đánh lạc hướng điều tra của cơ quan chức năng.
Tiếp đó đối tượng đã mua sắm trả nợ hết hơn 50 triệu đồng.
Khi xem được thông tin, tình hình về nghi can thực hiện vụ cướp được đăng tải trên báo chí và mạng xã hội.
Cao đã đi cắt tóc để thay đổi nhận dạng.
Đối tượng thay đổi kiểu tóc.
Từ tóc dài chấm tai, đối tượng cắt thành đầu.
Cua ba phân.
Xong việc, Cao lại vào Vincom ung dung lấy chiếc xe tang vật đã gửi ở đó.
Qua khám xét nơi trọ của đối tượng, lực lượng công an đã thu hồi số tiền 590 triệu đồng.
Là số tiền còn lại Cao cướp được nhưng chưa kịp tẩu tán.
Đối với Lê Phú Cao là một người có trình độ học vấn, là cử nhân.
Chỉ vì lý do điều kiện bản thân thua kém bạn bè mà Cao muốn cướp ngân hàng lấy tiền chứng minh năng lực tài chính.
Để đi du học với mong muốn đổi đời.
Một bước đi sai lầm khiến một đời hối hận.
Ngày 1 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa lưu động xét xử đối với bị cáo Lê Phú Cao.
Sinh năm 1991, quê xã Lộc Trị, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng, nhằm chứng minh năng lực tài chính để được đi xuất khẩu lao động tại New Zealand.
Lê Phú Cao đã nảy sinh ý định cướp tài sản tại ngân hàng.
Ngày 18 tháng 4 năm 2023, Lê Phú Cao đến phòng giao dịch Đống Đa.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng.
Tại địa chỉ số 1 Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Để thăm dò thì thấy ngân hàng này ít người qua lại.
Nhân viên tại đây đa số là nữ nên Cao quyết định cướp tài sản tại ngân hàng.
Sáng ngày 20 tháng 4, tại phòng trọ số 8, Đồng Chí 2, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Cao.
Bị một khẩu súng nhựa màu đen, một roi điện màu đen, một con dao.
Một túi vải màu xanh tím than, một đôi dép nhựa màu nâu.
Một biển kiểm soát xe mô tô biển số 43 F1 42853 làm bằng giấy A4.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, Cao bỏ tất cả các công cụ đã chuẩn bị vào một túi xách màu đỏ.
Rồi bỏ trong cốp xe mô tô nhãn hiệu Yamaha Grande màu xám mang biển kiểm soát 37D1.
Đối tượng điều khiển xe đi từ phòng trọ đến vòng xuyến đường 3 tháng 2.
Đống Đa Trần Phú thuộc phường Thạch Thang, quận Hải Châu thì dừng xe lại, đổi biển số xe giả.
Lấy chiếc túi màu đỏ đựng các công cụ ra, treo trên xe và điều khiển xe đến gần trụ sở ATM trước ngân hàng.
Đến 11 h 15 phút cùng ngày, thấy phía trước ngân hàng vắng người, Cao đi vào bên trong ngân hàng.
Rồi bấm nút cửa cuốn xuống để.
Tránh bên ngoài phát hiện. Lúc này trong ngân hàng có 6 người đang làm việc.
Cao cầm súng nhựa, bấm nút bật roi điện và hô cướp đây, cướp đây.
Cao đi về phía sau quầy giao dịch thì gặp anh Nguyễn Hữu Sơn, nhân viên bảo vệ.
Từ nhà vệ sinh đi ra. Cao ép anh Sơn vào tường và uy hiếp, yêu cầu tất cả nhân viên phải quay mặt vào tường.
Cao đến quầy kế toán và đưa một túi bằng vải màu xanh tím than cho chị Nguyễn Thị Huế, yêu cầu chị Huế lấy tất cả tiền bỏ vào trong túi.
Vì hoảng sợ nên chị Huế làm theo yêu cầu của Cao, lấy số tiền hơn 600 triệu đồng bỏ vào túi đưa cho Cao.
Sau khi lấy được tiền, Ca bỏ chạy ra khỏi phòng giao dịch.
Cao điều khiển xe đi tới bãi đất trống trên địa bàn phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, vứt súng nhựa, roi điện, tháo biển số dán.
Cởi bỏ khẩu trang, áo khoác, quần jean dài, đôi dép nhựa rồi điều khiển xe đến siêu thị Vincom Đà Nẵng.
Xuống tầng hầm gửi xe và đón.
Taxi đến sân bay Đà Nẵng.
Cao đến sảnh sân bay nhưng không vào bên trong mà tiếp tục đón xe về lại phòng trọ.
Tại đây, Cao lấy trong túi ra hai sấp tiền mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng với tổng số tiền là 70 triệu đồng để tiêu xài.
Số tiền còn lại Cao cất giấu trên trần la phông của phòng trọ.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Cao đi cắt tóc để thay đổi đặc điểm nhận dạng và đến ngân hàng Vietcombank trên đường Nguyễn Sinh Sắc, quận Liên Chiểu.
Nộp số tiền 60,6 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng mang tên Nguyễn Thị Lương, sinh năm 1987, trú tại tỉnh Quảng Bình.
Đến 21 h ngày 21 tháng 4 thì Lê Phú Cao bị cơ quan điều tra công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Về trách nhiệm hình sự, chị Bùi Thị Lan sinh năm 1976, Phó Giám đốc Ngân hàng Việt Tin Banh chi nhánh Đà Nẵng, là đại diện theo ủy quyền của Ngân hàng Việt Tin Banh.
Đã nhận số tiền là 647.642.000 đồng.
Số tiền còn lại là 13.358.000 đồng.
Chị Lan yêu cầu Lê Phú Cao có trách nhiệm bồi thường.
Đối với hành vi tàng trữ sử dụng súng và roi điện của Lê Phú Cao.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Lê Phú Cao về hành vi tàng trữ trái phép đồ chơi nguy hiểm bị cấm và tàng trữ sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Lê Phú Cao.
Mức án 20 năm tù về tội cướp tài sản buộc bị cáo tiếp tục có trách nhiệm bồi thường số tiền còn lại cho ngân hàng.